Ngày 11 tháng 4, cảng quốc tế Cái Mép CMIT của Bà Rịa Vũng Tàu đã đón tàu Milo Bright tải trọng khoảng 150.000 tấn của Liên minh CKIHE của các nước Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc và Đài Loan.
Tàu Millau Bridge có chiều dài 366 m, rộng 52 m, tải trọng 14.000 TEU, tương đương 150.000 tấn của hãng Calais.
Đây là tàu container siêu lớn đầu tiên do Liên minh hãng tàu CKIHE khai thác trong tuyến dịch vụ NE2 kết nối thị trường Á Âu cập Việt Nam.
Tàu Milabridge cập cảng Việt Nam đã đánh dấu bước quan trọng đưa tuyến NE2 Á Âu vào khai thác tại xe buýt thứ hai hàng tuần đi thẳng châu Âu.
Và cảng Semit là cảng nước sâu duy nhất ở Việt Nam có khả năng xếp dỡ cho siêu tàu vận tải trên. Đây cũng là cảng đã kết nối Việt Nam với các lục địa quan trọng của thế giới.
Trưa cùng ngày, tàu Milagros đã rời cảng Semit để tiếp tục hành trình.